Chương trình sữa học đường sẽ được triển khai tại các trường mầm non và trường tiểu học tại Hà Nội từ năm học này.
Trong đó sẽ miễn phí 100% cho học sinh thuộc hộ nghèo, cận nghèo, gia đình chính sách, con em dân tộc.
Và miễn phí 50% đối với các học sinh khác.
Tuy nhiên, rất nhiều học sinh vẫn không thể tiếp cận được với sữa học đường vì hoàn cảnh gia đình.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Từ lúc 1 tuổi là cháu chưa được uống sữa thì tôi rất mong muốn.
tôi rất mong muốn là cháu được uống sữa
Cháu thì nó rất muốn uống sữa nhưng vì hoàn cảnh gia đình.
Con tôi nó bảo mẹ ơi mua con hộp sữa con uống.
Nhưng tôi bảo thôi con lại đi về nhà mình, lúc nào mình có tiền thì mua, còn bây giờ mình chưa có tiền.
Tôi về tôi hỏi con tôi là đi học thì các bạn có uống sữa không con?
8 tuổi nhưng em Dương Thế Cảnh.
Đi học, em luôn được xếp ngồi bàn đầu tiên trong lớp.
Thấp còi, gia đình lại không đủ điều kiện.
Nên khi nghe tin về chương trình sữa học đường, mẹ của em đã làm đơn xin được uống sữa miễn phí.
Nhưng vì vừa được cho ra khỏi danh sách hộ nghèo vào năm trước.
Nên giờ lá đơn đó đã không còn tác dụng gì.
Con có thích được uống sữa không?
Tôi cũng cảm thấy tủi thân cho con tôi nhưng tôi vẫn động viên con tôi.
Tôi bảo thôi khi nào nhà mình có thì mình cho con uống sau.
Ở trường tiểu học Sơn Đà, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Từ khi họp phụ huynh vận động đăng ký chương trình sữa học đường.
Nhưng tới nay chỉ có 32% học sinh đăng ký tham gia uống sữa.
Ngoài việc băn khoăn về hãng sữa, chất lượng sữa.
Thì rất nhiều gia đình học sinh trong số đó là không có đủ điều kiện để đóng 70.000 mỗi tháng cho con mình.
Tôi cũng có hỏi cháu là thế sao mà con không uống.
Thì cháu bảo bây giờ về hoàn cảnh gia đình nhà con.
Mẹ con gặp bệnh hiểm nghèo đấy thì con không theo được.
Thì bà đừng cho con uống sữa.
Gia đình phản ánh lại là cũng không đủ tiền để mua sữa cho con.
Vì ngoài tiền học ra thì lại còn rất nhiều các khoản khác để đóng ạ.
Thế nên là qua cái việc là tôi tiếp xúc với phụ huynh thì cũng biết là hoàn cảnh khó khăn như vậy.
Thì cũng động viên rất nhiều, nhưng mà lớp cũng chỉ có tham gia được có ít thôi.
Tôi cũng thấy rất là buồn vì là có bạn thì lại được.
Sữa thì các bạn khác thì lại không được uống.
Vì là cái tâm lý trẻ con, khi mà được nhìn thấy các bạn uống thì mình lại cảm thấy.
Những bộ đồng phục học sinh để các em thấy mình giống nhau.
Không phân biệt giàu nghèo trong môi trường sư phạm.
Và sữa học đường để các em thấy mình được quan tâm, chia sẻ.
Nhưng giờ đây, cũng từ đó mà các em lại thấy tủi thân.
Khi hộp sữa vẫn còn quá khả năng.

Giảm tổn thương đến tâm lý.

Trường tiểu học Sơn Đà đã phải tính đến cách.
Sẽ dành riêng một phòng cho trẻ uống sữa.
Tránh các bạn khác có thể nhìn thấy.